Tại tỉnh Đồng Tháp, nhiều tuyến đê sung yếu bị vỡ, những nơi trũng thấp bị tràn bờ.
Riêng huyện Lai Vung, thời gian qua có tới hơn 34 km bị vỡ, nước tràn vào khá nhiều ở nhiều vườn cây ăn trái.
Để khống chế lũ, người dân đang tăng cường gia cố bờ đê.
Ghi nhận vào ngày 14 tháng 9, tại tiểu vùng 13, ấp Long Thuận, xã Long Hậu, huyện Lai Vung đã có nhiều đoạn đường nước tràn ra khỏi mặt đường.
Cá biệt có đoạn nước ngập sâu đến 60 cm, đe dọa vườn cây ăn trái và ảnh hưởng sinh hoạt của người dân. Nước mấy gà dữ lắm luôn, bữa nay đỡ rồi đó. Hôm qua là ngập luôn cái nền nhà luôn đó. Sản xuất thì nó bơm ra cũng đỡ, chứ không phải nó không bơm là chết luôn. Ngày cả trăm ngàn tiền dầu đó thì người ta cũng lo lắm, be cao su dài dài hết trơn đó. Rồi bây giờ có sáng múc thì đỡ, sợ nước.
Theo ông Nguyễn Hoàng Đáo, Phó trưởng ấp Long Thuận, xã Long Hậu, thì khu vực này những ngày qua nước tràn qua lộ rất nhiều.
Nhưng do người dân có chuẩn bị ngay từ đầu, túc trực bơm nước ngày đêm, nên khoảng 60 hectare vườn cây ăn trái tiểu vùng này vẫn được bảo đảm an toàn. Tình hình khu vực này thì nước cũng lên cao đó, nhưng mà người dân cũng chủ động tấn rào.
Cũng giữ được cái hiện trạng ban đầu là nước không có tràn vô trong vườn được. Nhưng mà lo cái phương hướng tới, con nước tới nó có thể nó lên cao.
Nhưng mà mới hợp đồng được cô be vô đặng trắng giữ con nước tới giữ qua cái vườn cây cho nó đừng có hao hụt.
Để ứng phó với con nước tưới, Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lai Vung.
Chỉ đạo cho các địa phương thường xuyên rà soát các đê bao vùng yếu.
Gia cố kịp thời, tiếp tục tuyên truyền vận động người dân chung tay chung sức, tự bảo vệ và liên kết nhau.
Gia cố đê bao hoặc xuống đập giã chiến để ngăn lũ bảo vệ sản xuất, nhất là vườn cây ăn trái.